Theo báo cáo nhanh của các huyện Ea Kar, Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk, do ảnh hưởng của bão số 12, trên địa bàn các huyện có mưa to liên tục gây ngập lụt về hoa màu và tài sản nhân dân.
Trong khi đó, hiện nay mực nước lũ ở đầu nguồn sông Krông Pách Thượng đang đổ về ngày càng mạnh, nên các xã Cư Pông, Cư Yang khả năng sẽ bị ngập úng.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Mờ Đắc cho biết tổng lượng mưa đo được từ 19 giờ ngày mùng 3 đến 10 giờ ngày mùng 4 tháng 11.
Tổng lượng mưa phổ biến đạt trung bình từ 135 đến 155 mm.
Riêng tại xã Cư Brau 328 mm, đã có gần 5.000 ha cây trồng bị thiệt hại do gãy đổ, chủ yếu là ngô vụ đông, mía, rừng trồng, tiêu.
Có 577 ngôi nhà dân bị tốc mái. Hiện nay, một số tuyến giao thông trên địa bàn huyện đã bị chia cắt.
Do nước suối dâng cao gây ngập sâu các ngầm tràn, một số nhà dân, trụ sở, trường học bị hư hỏng.
Riêng gầm tràn liên hợp Ia Mờ Lay, xã Cư Brau bị cuốn trôi, có 2.000 người dân ở thôn 7 và 9, xã Cư Cờ Róa đã bị cô lập hoàn toàn.
Huyện Đờ Rắc đã tổ chức di rời khoảng 100 hộ dân có nguy cơ ngập sâu tại Buôn Lách, xã Krông Jin.
Do trên địa bàn huyện tiếp tục vẫn có mưa to kéo dài nên huyện Mờ Rắc đã cho chủ trương xả lũ tại đập Hồ Đội 4, thôn 8 Ia Riêng.
Tại huyện Ia Ka, do ảnh hưởng của bão số 12, tốc độ gió lúc bão vào huyện Krông Bông khoảng cấp 6, cấp 7, gió giật cấp 7, cấp 8, mưa kéo dài trên diện rộng.
Tại xã Cư Pui, Giang Mau, Cư Ram, gió lốc làm 35 căn nhà bị sập hoàn toàn, gần 400 căn nhà và các công trình công cộng bị tốc mái.
Khoảng 800 hectare cà phê.
Tiêu, lúa và các loại hoa màu khác bị ngập úng.
Đã có hai người bị thương và một người chết.
Ngay sau khi xảy ra tình trạng gió lốc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Krông Bông đã huy động lực lượng công an, bộ đội và dân quân tự vệ tại chỗ xuống tận nơi hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả cơn bão số 12.